Của động cơ hơi nước, động cơ đốt trong. Cách mạng công nghiệp lần thứ hai diễn ra từ nửa sau thế kỷ thứ 19 đến đầu thế kỷ 20, đánh dấu bằng việc phát minh ra động cơ điện.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ ba bắt đầu khoảng giữa thế kỷ thứ 20 với việc phát minh ra bóng đèn điện tử, bóng bán dẫn và đặc biệt là các công nghệ số với máy tính, công nghệ thông tin với phần mềm và hệ thống mạng trở nên ngày càng phổ biến, tích hợp cả về tính năng lẫn phạm vi ứng dụng, làm thay đổi sâu sắc đời sống xã hội cũng như nền kinh tế toàn cầu.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư hay còn gọi là cách mạng 4.0 là xu hướng tích hợp giữa vật lý, công nghệ số và công nghệ sinh học, sử dụng trí tuệ nhân tạo và robot.
Trên thế giới, chính phủ nhiều nước đang hết sức quan tâm và đề ra chiến lược 4.0 cho nước mình. Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế ấy. Công việc này đang được các nhà quản lý, các chuyên gia, nhà khoa học, doanh nghiệp và người dân cùng chung tay tận dụng cơ hội của cuộc cách mạng 4.0 để đổi mới sáng tạo.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, ông có thể chia sẻ ngắn gọn và dễ hiểu về bản chất của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 cũng như là cơ hội của Việt Nam trước cuộc cách mạng này.
Về định nghĩa của cách mạng công nghiệp 4.0 thì có rất nhiều định nghĩa khác nhau. Đối với tôi thì tôi lại tâm đắc một cái định nghĩa của một nhà khoa học Việt Nam.
Ông ấy nói rằng là các cuộc cách mạng trước đây thì người ta cố gắng làm cho con người phải làm việc như một robot.

Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì người ta tạo ra những robot.
Có khả năng tư duy và làm việc như con người.
Một khái niệm rất là dễ hiểu và hay đúng không ạ?
Vâng, tôi cho đấy là một cái khái niệm dễ hiểu nhất và ngắn gọn nhất.
Còn đối với Việt Nam chúng ta thì chắc chắn là cuộc cách mạng 4.0 nó có ảnh hưởng cũng rất là quan trọng.
Tuy nhiên là nó có cả hai mặt thuận lợi và thách thức.
Việt Nam chúng ta có thuận lợi là chúng ta đã đưa internet vào từ rất sớm.
Và cái tỷ lệ số người mà đang sử dụng internet thì cũng là một cái tỷ lệ.
Tương đối tốt ở trong khu vực và thế giới. Tuy nhiên là chúng ta có một cái vướng mắc rất là lớn, hay gọi là cái bất cập rất lớn, là nền công nghiệp của chúng ta thì rất nhiều ngành chủ chốt còn đang ở trong giai đoạn 2.0.
Một vài ngành có thể đã đạt tới cái trình độ của 3.0 như là công nghệ thông tin, như là công nghệ điện tử.
Thế nhưng mà nhiều ngành công nghiệp như rất quan trọng như là công nghiệp vật liệu hay là công nghệ chế tạo máy, chúng ta còn đang ở giai đoạn rất thấp.
Vì thế mà về tổng thể nền kinh tế của chúng ta chưa thể tiếp cận với công nghiệp 4.0.
Chúng ta còn phải tiếp tục hoàn thiện để có một cái trình độ cao hơn trước khi chúng ta bắt tay vào với trí tuệ nhân tạo và robot hóa.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Quang Minh, ông có một góc nhìn như thế nào từ phía một nhà khoa học?
Trên quan điểm của một cái người trực tiếp làm việc với cả các cái công nghệ thì tôi cũng có một cái định nghĩa riêng của tôi.
Có thể là cũng trùng với rất nhiều người khác.
Đó là cuộc cách mạng lần thứ tư, là cuộc cách mạng thông minh hóa.
Nếu chúng ta nhìn lại cái lịch sử thì cuộc cách mạng thứ nhất có thể nói là cuộc cách mạng về cơ khí hóa.
Cuộc cách mạng thứ hai và sự xuất hiện của động cơ điện.
Chúng ta có thể dùng một cái từ là điện khí hóa.
Cách mạng lần thứ ba diễn ra ở Nhật Bản với rất nhiều các robot và các cái máy móc.
Chúng ta có thể gọi một từ là tự động hóa.
Và lần thứ tư này, rất nhiều các công nghệ được ghép nối với nhau, truyền thông, trí tuệ nhân tạo, vân vân.
Tôi xin dùng một từ là cách mạng thông minh hóa.
Ông có thấy là khi mà tiến sĩ Nguyễn Quân bảo là chúng ta vẫn đang dừng lại ở mức 2.
Mà bây giờ mọi người xã hội đã đi đến 4.0 rồi thì ông có thấy là chúng ta đang chậm trễ không?
Cái điều đó là tất yếu bởi vì lịch sử Việt Nam cũng qua rất nhiều các cái giai đoạn thăng trầm.
Và điều đó là chúng ta ai cũng thừa nhận điều đó.
Chúng ta là một nước nông nghiệp và cái trình độ công nghiệp của chúng ta chưa phát triển.
Hiện nay thì có rất nhiều ngành nghề đang ở giai đoạn khởi xướng.
Xây dựng đường xá, cầu đường, làm các cái công nghiệp như là xi măng, vân vân.
Đó là cái thời kỳ đầu của cách mạng công nghiệp, được gọi là cách mạng công nghiệp lần thứ nhất.
Chúng ta cũng có rất nhiều các cái máy móc trong công nghiệp.
Nhưng mà chúng ta mới mua về để sử dụng và chưa chế tạo được.
Thì chúng ta còn đang rất chậm trễ ở trong cuộc cách mạng lần thứ hai là điện khí hóa.
Và hiện nay có rất nhiều các cái quá trình công nghệ được tự động hóa.
Nhưng chúng ta mới dừng lại ở cái mức độ là sử dụng và chúng ta chưa chế tạo được.
Và chưa làm chủ được hoàn toàn.
Như vậy chúng ta cũng khá là chậm trễ trong cuộc cách mạng lần thứ ba.
Là cuộc cách mạng tự động hóa.
Tuy nhiên thì chúng ta không thể đứng ngoài cuộc của cách mạng lần thứ tư.
Nó đã lan rộng ra khắp thế giới và chúng ta không thể chậm trễ.
Tự động hóa trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 bằng trí tuệ nhân tạo.
Đây là điều khác biệt so với cuộc cách mạng công nghiệp trước đây.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, ông có thể chia sẻ rõ hơn về điều này ạ?
Nếu mà nói rõ hơn về mặt kỹ thuật mà nói.
Thì ngay từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ ba.
Tức là như anh Minh nói, nó là cuộc cách mạng của tự động hóa.
Thì chúng ta cũng đã có một phần trí tuệ nhân tạo.
Nhưng ở mức độ rất đơn giản.
Có thể nói là cái hệ thống điều khiển tự động của chúng ta.
Nó chỉ là một hệ thống đơn giản.
Nó tiếp nhận cái tín hiệu đầu vào từ các sensor, từ các bộ cảm biến.
Và theo một vài cái thông số đơn giản.
Nó đối chiếu so sánh với một cái thông số chuẩn.
Và từ đó nó điều khiển cái cơ chế chấp hành.
Để triệt tiêu cái khoảng cách giữa cái tín hiệu vào với lại cái thông số chuẩn.
Và thường là một cái hệ thống điều khiển như thế.
Nó chỉ có thể.
Tiếp nhận một số lượng hữu hạn các cái tín hiệu đầu vào.
Nhưng đã đến cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Chúng ta có thể nói là trí tuệ nhân tạo.
Nó đã tích hợp tất cả các loại công nghệ.
Nó biến các bộ óc điện tử gần với bộ óc con người.
Nó biến cái trí tuệ vật lý tiệm cận gần với cái trí tuệ sinh học.
Và vì thế mà tín hiệu đầu vào.
Nó là một tổ hợp của rất nhiều các loại tín hiệu khác nhau.
Và cái bộ điều khiển trung tâm không chỉ nhận tín hiệu.
Từ các sensor cảm biến trong hệ thống.
Nó còn có thể thu được những tín hiệu.
Từ internet, từ internet vạn vật.
Và từ rất nhiều những cái nguồn khác.
Và sau đó nó có phân tích đánh giá trong một cái thời gian rất nhanh.
Để nó phải đưa ra một cái quyết định cuối cùng.
Nó điều khiển một cái đối tượng công nghiệp.
Mà theo như là cái tư duy của những người con người của chúng ta.
Và đấy mới là điều quan trọng.
Theo quan điểm của ông thì tự động hóa với công nghệ thông minh.
Có mối quan hệ với nhau như thế nào ạ?
Tự động hóa và công nghệ thông minh đó là hai bước tiếp theo nhau.
Công nghệ thông minh nó là một sự tiến triển hơn của tự động hóa.
Khi tự động hóa là một cái quá trình có thể là giúp chúng ta điều khiển một cách tự động.
Thiếu cái sự xuất hiện của con người mà vẫn vận hành được.
Thì thông minh hóa nó giúp chúng ta có thể điều khiển.
Theo những cái logic mà con người được nghĩ ra.
Khi mà thông minh hóa thì nó có thể sử dụng những cái kinh nghiệm của con người.
Những phán đoán của con người.
Và hoàn toàn có thể làm được một số các cái chu trình.
Mà nó gọi là trí tuệ nhân tạo.
Có nghĩa là có thể là.
nghĩa là nghĩa là nghĩa
Trí tuệ nhân tạo nó khác cái trí tuệ.
Bình thường là cái kia là hoàn tự động.
Nhưng cái này là có thể là nghĩ được.
Phán đoán được, đưa ra các cái dự báo tình huống.
Và hoàn toàn có thể tìm cách là xử lý được.
Theo những cái tình huống đã được quyết định.
Thưa quý vị khán giả và thưa tiến sĩ Nguyễn Quân.
Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Cao Minh cũng là người Việt Nam đầu tiên.
Vừa nhận được giải thưởng Nagamori.
Giải thưởng dành cho các nhà nghiên cứu, kỹ sư có thành tựu xuất sắc.
Trong lĩnh vực động cơ điện và truyền động điện.
Trước khi tiếp tục cuộc thảo luận.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về các công trình khoa học.
Mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Cao Minh đã nhận được giải thưởng.
Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Cao Minh là người Việt đầu tiên.
Được Nhật Bản trao tặng giải thưởng Nagamori.
Cùng với 7 nhà khoa học khác trên thế giới.
Vào cuối năm 2017 vừa qua.
Giải thưởng được trao thường niên từ năm 2000.
Cho những nhà khoa học xuất sắc tại Nhật Bản.
và trên thế giới trong lĩnh vực thiết kế.
Điều khiển động cơ điện và những công nghệ có liên quan.
Về phần mình, Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Cao Minh.
Trong thời gian từ năm 2001 đến năm 2008.
Đã từng làm việc tại Nhật Bản.
Và có đến 14 sáng chế đăng ký tại đây.
Trong đó 12 sáng chế tiếp tục được cấp bằng.
Tại Mỹ, châu Âu.
Phát minh quan trọng nhất của Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Cao Minh.
Là phương pháp điều khiển giả vector.
Cho động cơ một chiều không chổi than BLDC.
Đây là một loại động cơ có dạng dòng điện vuông.
Cho phép biến dòng điện vuông thành dạng hình thang.
Do vậy, giảm thiểu được các nhấp nhô mô men.
Có nguồn gốc từ việc chuyển mạch tức thì.
Phương pháp này có ý nghĩa rất quan trọng.
Với các ứng dụng có yêu cầu chất lượng cao.
Như hệ thống trợ lực vô lăng ô tô dùng động cơ điện.
Nhờ đó, loại động cơ này có thể đạt được.
Chất lượng tương đương động cơ xoay chiều dòng điện hình sin.
Là loại động cơ có giá thành cao hơn.
Các nhà khoa học Nhật Bản dự báo.
Công nghệ điều khiển vô lăng do Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Cao Minh sáng chế.
Sẽ dẫn đầu trong nền công nghiệp ô tô thế hệ mới.
Thay thế cho việc trợ lái vô lăng.
Bằng hệ thống thủy lực và động cơ điện một chiều xưa nay.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Cao Minh.
Để phát triển trí tuệ nhân tạo trong ô tô dùng động cơ điện.
Theo quan điểm của cá nhân ông thì cần phải làm gì?
Trên quan điểm của người làm về điện.
Thì tôi thấy rằng là nó có rất là nhiều mảng.
Thứ nhất là mảng điều khiển động cơ.
Tiếp theo là các cái mảng điều khiển chuyển động.
Rồi là
Công nghệ nạp pin, sạc pin.
Và đặc biệt là cái công nghệ mà truyền thông ở trong ô tô.
Cũng như là đưa ra các cái lộ trình thích hợp nhất.
Cũng như là quản lý cái nguồn năng lượng trong xe ô tô.
Nếu chúng ta ứng dụng cái công nghệ thông minh vào trong ô tô điện.
Thì chúng ta có thể làm được nhiều việc hơn nữa.
Đó là một trong những hình thức là quản lý cái nguồn năng lượng ở trong xe ô tô.
Một cái việc nữa là có thể đưa ra được cái lộ trình.
Lái, cho người vận hành làm sao cho tiết kiệm năng lượng nhất.
Và nâng cao các cái tính năng cũng như cái độ an toàn.
Cũng như là cái sự tiện nghi của người lái xe.
Gần đây chúng ta nghe đến rất nhiều các cái xe tự lái.
Và ở đây, chính ở đây là cái vai trò của công nghệ thông minh.
Công nghệ trí tuệ nhân tạo nó phát triển.
Xe tự lái được hiểu rằng là có thể là trợ giúp người lái xe.
Hoặc là hoàn toàn thay thế người lái xe.
Như vậy thì cái điều đặc biệt quan trọng là phải nhận dạng đường đi, nhận dạng.
Các cái tình huống xảy ra trên đường đi.
Và ở đây chúng ta bắt buộc phải có cái công nghệ nhận dạng.
Dựa trên các cái sensor, các cảm biến, ví dụ như là GPS.
Ví dụ như các cảm biến về hồng ngoại hoặc các cảm biến laser.
Để xác định chính xác cái vị trí của xe so với các vật cản.
Các công nghệ này hiện nay đang phát triển rất mạnh.
Và một số các cái công ty như là Google hay là Tesla.
Đã có những cái phiên bản đầu tiên.
Tuy nhiên để ra được một cái xe có thể tự lái hoàn toàn.
Là một cái thời gian hãy còn dài.
Ở đây thì chúng ta đang thấy một số các thành tựu.
Ví dụ như là xe có thể bám đường.
Hoặc là giữ cái khoảng cách giữa các cái xe với nhau.
Ở cái độ an toàn nhất, tránh vật cản.
Và có thể dự báo trước trên cái tình trạng hiện hành của đường đi.
Dự báo trước cái tình huống sắp xảy ra.
Để có thể cảnh báo cho người lái xe.
Và thậm chí trong một số trường hợp thì.
Nếu người lái xe ngủ gật chẳng hạn.
Thì hệ thống tự động có thể là cảnh báo, sau đó là.
Đưa ra một số các cái biện pháp.
Có thể là tăng cái an toàn cho người lái xe.
Ví dụ như là phanh hoặc là giảm tốc độ v v.
Nói một cách khái quát là cái.
Xe ô tô là một cái đối tượng.
Trong đó cái công nghệ về tự động hóa.
Cũng như là công nghệ thông tin tích hợp với nhau.
Và trí tuệ nhân tạo nó được nâng lên một bước mới.
Và đấy là một cái đất để phát triển những cái ứng dụng.
Cho các cái công nghệ về thông minh cũng như trí tuệ nhân tạo.
Và nếu có ứng dụng thì tôi nghĩ là sẽ có một cái sự thúc đẩy.
Rất lớn trong môi trường, cho thị trường vận tải của Việt Nam.
Riêng ở Việt Nam thì có rất nhiều người nói rằng là.
Rất khó có thể ứng dụng công nghệ tự lái vào được.
Do cái điều kiện giao thông của Việt Nam nó chưa được chuẩn hóa, nó chưa được chuẩn hóa.
So với các nước châu Âu hay là châu Mỹ.
Tuy nhiên thì có một số các cái môi trường.
Mà hoàn toàn có thể đưa xe vào được.
Ví dụ trong các kho hàng, các cái bến bãi.
Trong cái sân gôn nhà ga.
Hoặc là trong các cái khu vực trong sân bay chẳng hạn.
thưa thị sĩ nguyễn quân
Quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Tôi cũng cho rằng là mặc dù là chúng ta còn đang ở.
Cái trình độ phát triển còn thấp.
Thế nhưng mà chúng ta cũng không tránh khỏi.
Xu hướng của cái trí tuệ nhân tạo.
Cũng như là trong lĩnh vực xe tự lái.
Bởi vì là cũng đã đến lúc là chúng ta phải thấy rằng là.
Cái năng suất lao động của chúng ta.
Cần phải được cải thiện.
Để có thể nâng cao được cái.

Quốc gia.
Và cái đó thì nó phải thông qua tự động hóa.
Tự động từ các công nghệ thông minh.
Trong lĩnh vực quản trị điều hành.
Quản lý nhà nước, quản lý hành chính.
Cho tới là các cái công nghệ, các dây chuyền sản xuất.
Ở các nhà máy cho đến là điều khiển.
Các cái thiết bị thông minh và kể cả.
Các phương tiện giao thông thông minh.
Và các cái nghiên cứu này chúng ta phải bắt đầu ngay từ bây giờ.
Chúng ta không nên chờ cho đến khi.
Trình độ phát triển của chúng ta cao rồi.
Thì chúng ta mới nghiên cứu.
Hãy nghiên cứu từ bây giờ và với sự phát triển.
Của xã hội thì những cái nghiên cứu này.
Nó thúc đẩy xã hội hoàn thiện nhanh hơn.
Và chúng ta sẽ được ứng dụng những kết quả nghiên cứu này sớm hơn.
Để phát triển lĩnh vực tự động hóa.
Với trí tuệ nhân tạo thì theo quan điểm của ông.
Chúng ta cần phải làm gì ạ?
Chúng ta phải khắc phục những cái bất cập của chúng ta.
Cái bất cập lớn nhất của chúng ta.
Về cuộc công nghiệp 4.0.
Chính là chúng ta phát triển không đồng bộ.
Hiện nay về công nghệ thông tin, công nghệ điện tử.
Của chúng ta đang ở trình độ cũng tương đối cao.
Trong khu vực.
Thế nhưng mà có những ngành công nghiệp.
Rất là nền tảng.
Nó quyết định sự phát triển.
Của công nghiệp 4.
Thì hiện nay chúng ta lại đang rất yếu.
Tiếp theo đó là vấn đề nguồn nhân lực của chúng ta.
Chúng ta có rất đông người sử dụng internet.
Thế nhưng mà cái.
Trình độ chung của chúng ta.
Thì vẫn còn rất thấp so với thế giới.
Nhất là cái nhận thức của những người làm quản lý.
Về vai trò của trí tuệ nhân tạo.
Vai trò của internet.
Vai trò của khoa học công nghệ nói chung.
Trong đời sống xã hội.
Thì cũng bị hạn chế.
Thành ra.
Là chúng ta vẫn quản trị xã hội.
Không phải là 4.
Không.
Chúng ta cũng quản lý hệ thống sản xuất của chúng ta.
Cũng không chưa phải là 4.0.
Và chính vì thế.
Chúng ta phải có cái đào tạo nguồn nhân lực.
Đạt trình độ cao hơn.
Phải đào tạo cái đội ngũ quản lý.
Thay đổi nhận thức, thay đổi tư duy để tiếp cận với 4.0.
Khi đó thì chúng ta mới có thể.
Thực hiện được cái mong muốn là đưa đất nước tiếp cận.
Minh với những thông tin chia sẻ rất bổ ích vừa rồi. Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, với vai trò quan trọng của mình, công nghệ tự động hóa đã và đang xuất hiện ngày càng nhiều trong các.
Lĩnh vực khác nhau. Tuy nhiên, từ kết quả nghiên.
xin cảm ơn tiến sĩ nguyễn quân và phó giáo sư tiến sĩ tạ cao minh
và những thông tin chia sẻ rất bổ ích vừa rồi
Thì hiện nay là chúng tôi đang dừng ở cái vấn đề là thu thập cơ sở dữ liệu. Vì cái cơ sở dữ liệu này là cái quan trọng đối với chúng tôi để sau này áp dụng cho các cái vấn đề là phân tích nhà máy đối với các cái nhà máy thông minh, tức là nâng cấp lên một cái version mới.
Cái này thì chúng tôi là chuyển lên cái phòng, nó gọi là cái phòng điều khiển, và hàng tháng, hàng quý thì đều có cái phân tích cái cơ sở dữ liệu này. Dựa vào cái cơ sở dữ liệu này thì là phân tích xem là các cái máy này hoạt động như thế nào, hiệu quả như thế nào và cái năng suất như nào.
Dựa vào cái việc đấy thì chúng tôi sẽ có cái lộ trình để điều chỉnh, để nâng cái giá trị mà chúng tôi thu được.
Thế còn ngoài ra thì đối với các cái doanh nghiệp mà ví dụ như tôi ví dụ như các cái doanh nghiệp trong cái khối FDI.

Chúng tôi là một công ty sản xuất về robot. Thì hiện nay chúng tôi đã áp dụng cả cái công nghệ xử lý hình ảnh vào.
Tại vì trước kia thì các cái công ty này thì cái nguyên vật liệu đầu vào của họ chính là cái linh kiện điện tử.
Thì cái linh kiện điện tử này thì người ta lại kiểm tra bằng mắt và bằng tay, bằng cảm nhận.
Cái tốc độ kiểm tra nó rất là chậm và cái số lượng sử dụng cán bộ công nhân viên ở đấy rất là cao.
Thì chúng tôi áp dụng cái vấn đề xử lý hình ảnh, một ngày có thể xử lý được hàng vạn chi tiết rất là nhanh.
Quả là một vấn đề chúng ta cần phải giải quyết rất nhanh.
Thưa ông Thức, là công ty chuyên gia công các sản phẩm cơ khí chính xác.
Và chế tạo máy tự động hóa dây chuyền sản xuất và cung cấp cho nhiều đối tác trong và ngoài nước.
Thì ông đánh giá như thế nào về tiềm năng phát triển của hoạt động này ạ?
Phải nói là tiềm năng rất là rộng mà doanh nghiệp trong nước tôi nghĩ rằng là chưa thể đáp ứng hết được.
Ngoài ra thì bản thân các doanh nghiệp trong nước thì cũng đã có cái sự mà tự đầu tư mới, tự phát triển.
Ví dụ như là, ví dụ tôi trao đổi là.
Ví dụ như là bên tập đoàn VinFast chẳng hạn, hay là ô tô Thành Công, hay là Trường Hải.
Thì đấy cũng là một cái mà cái cơ hội cho các cái doanh nghiệp về chế tạo máy tự động hóa và cơ khí chính xác để mà tham gia vào cái thị trường này.
Thì đấy là những cái mà tôi cũng phải trao đổi.
Nhưng mà nó cũng có một cái vấn đề là cái thị trường thì rất là mở.
Nhà nước thì đầu tư kêu gọi vốn đầu tư FDI vào.
Thế nhưng mà các cái thị trường về cơ khí chính xác tự động hóa.
Và chế tạo máy thì theo tôi nghĩ là các doanh nghiệp Việt Nam mới chỉ chiếm được khoảng 25%, có thể hơn một tí.
Thế còn lại là khoảng từ 65 đến 70% là mình vẫn phải outsourcing ra ngoài.
Nghĩa là cái tiền đấy là nhà nước không thu được, doanh nghiệp trong nước không thu được.
Năng lực sản xuất chưa đủ.
Mà vẫn phải thuê ở các cái doanh nghiệp ở nước ngoài.
Thì đấy là một cái mà tôi có thể nói đến là hàng trăm triệu đô.
Hàng trăm triệu đô, một khoản tiền rất là lớn.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, tiềm năng thì có nhưng có một thực tế là ngành tự động hóa.
Nước ta còn phụ thuộc nhiều vào nước ngoài, nhất là máy móc thiết bị.
Điều này đã gây ra những khó khăn, thậm chí là thiệt hại cho các doanh nghiệp.
Thì quan điểm của ông nhìn nhận như thế nào về cái tồn tại này ạ?
Xuất phát từ cái thực tế của nước ta là các cái ngành công nghiệp gọi là cơ bản.
Còn đang rất yếu kém như là công nghiệp luyện kim, công nghiệp vật liệu, công nghiệp cơ khí chế tạo.
Cho nên là các doanh nghiệp Việt Nam thường là nhập các dây chuyền thiết bị đồng bộ và toàn bộ từ nước ngoài.
Và chỉ có làm chủ công nghệ để sử dụng vận hành nó thôi.
Sau này thì khi mà chúng ta đã bắt đầu đào tạo về công nghệ thông tin.
Thì chúng ta cũng đã bắt đầu làm phần mềm.
Chúng ta sử dụng các cái công ty phần mềm tham gia vào với các cái dây chuyền công nghệ tự động hóa.
Thế nhưng mà chúng ta vẫn chỉ làm ở cái mức độ rất là tối thiểu.
Và khi mà nhập thiết bị toàn bộ.
Thì ít nhiều chúng ta vẫn bị ảnh hưởng của các cái hãng chế tạo ở nước ngoài.
Có những cái bí quyết công nghệ người ta không thể chuyển giao cho mình.
Cho nên là tôi đã đi rất nhiều các nhà máy doanh nghiệp Việt Nam khi nhập về những dây chuyền sản xuất đồng bộ như thế.
Nhưng mà cứ sau một khoảng thời gian nhất định thì nó lại bị trục trặc.
Và lại phải mời chuyên gia nước ngoài với chi phí rất tốn kém.
Và chúng ta mất quá nhiều thời gian dừng máy để mà tìm nguyên nhân rồi sửa chữa.
Và như vậy nó ảnh hưởng rất lớn đến cái sản xuất của doanh nghiệp.
Chúng tôi nghĩ rằng là về lâu dài, nếu chúng ta không làm chủ được phần cứng.
Thì chắc chắn chúng ta vẫn phải lặp lại cái bài toán nhập khẩu những dây chuyền sản xuất toàn bộ.
Và như thế thì chúng ta rất khó mà có thể robot hóa hay hiện đại hóa các cái nhà máy của chúng ta.
Qua đây tôi thấy có một mâu thuẫn, tức là tiềm năng thì lớn nhưng mà chúng ta tận dụng thì chưa hết.
Và chúng ta lại vẫn phải bỏ tiền ra hàng trăm triệu đô như hình thức vừa mới chia sẻ để đi thuê hay là outsourcing ra bên ngoài.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Quang Minh, ông nói gì về cái tồn tại này và quan điểm của ông như thế nào ạ?
Hơn bao giờ hết thì chúng ta phải có một cái định.
Hướng từ chính phủ chỉ ra những cái ngành nào cần phải phát triển một cách bền vững.
Trên cơ sở đó chúng ta phát triển tiếp những công nghệ nâng cao.
Đó là công nghiệp cách mạng lần thứ tư hay là những cái ta gọi là cái phần mềm hoặc là công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, tự động hóa là một trong bốn ngành công nghệ cao được nhà nước ưu tiên phát triển và có nhiều chính sách để thúc đẩy.
Và câu chuyện chính sách thúc đẩy hay là những cái động thái từ phía chính phủ một lần nữa lại được Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Cao Minh đề cập đến.
Theo ông thì tại sao?
Thực trạng này vẫn tồn tại ạ?
Như tôi đã nói, vì chúng ta phát triển không đồng bộ.
Trong chính sách của chính phủ thì chúng ta đặt ra bốn cái lĩnh vực công nghệ cao được ưu tiên phát triển.
Đó là công nghệ thông tin, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới và công nghệ tự động hóa.
Tuy nhiên là trong suốt nhiều năm qua, chúng tôi theo dõi thấy rằng là cái lĩnh vực công nghệ vật liệu mới của chúng ta gần như là không được phát triển.
Một cách.
Đúng với cái mong đợi.
Và chính vì thế nó thiếu hẳn cái nền tảng cho công nghệ tự động hóa.
Chúng ta công nghệ thông tin cũng tương đối tốt rồi.
Công nghệ sinh học đã có một số cái phát triển cũng tương đối tốt.
Nhưng riêng công nghệ vật liệu chúng ta thì gần như là chúng ta dẫm chân tại chỗ.
Mặc dù có rất nhiều những cái đề tài nghiên cứu về vật liệu mới.
Thế nhưng mà bản thân ngành công nghiệp của chúng ta lại không ứng dụng được để sản xuất ra vật liệu cho nền kinh tế.
Thành ra là tất cả nguyên vật liệu chúng ta phải nhập khẩu.
Mặc dù chúng ta có rất nhiều nghiên cứu vật liệu.
Thì đây là sự phát triển không đồng bộ.
Dẫn tới là nó ảnh hưởng đến các cái ngành công nghệ khác.
Mặc dù cùng được là nhà nước xác định là công nghệ cao và được ưu tiên.
Thưa ông Lê Huy Thức, ngoài những khó khăn về thị trường, về đối tác, về vốn.
Khó khăn khiến các doanh nghiệp đau đầu không kém là nguồn nhân lực.
Và ông có thể nói rõ hơn về thực trạng này.
Và tại công ty của ông thì các kỹ sư có đáp ứng đủ yêu cầu không ạ?
Thực ra thì đối với nguồn nhân lực thì cái bài toán nào cũng đau đầu với doanh nghiệp.
Tại vì đặc biệt là với cái doanh nghiệp đặc thù như doanh nghiệp của công ty chúng tôi là chế tạo máy và tự động hóa.
Thì cái ngành này nó còn đòi hỏi là tuyển dụng được các cái tân sinh viên ra trường.
Lại là cả một cái quá trình, còn cả một cái vấn đề.
Tại vì là hiện nay thì đối với các cái trường đại học và cao đẳng thì hầu như là tôi chỉ thấy là đào tạo về chiều rộng thôi.
Rộng về ngành nhưng mà lại không sâu về chuyên môn.
Thì đấy là những.
Cái mà hiện nay khó khăn của doanh nghiệp.
Ví dụ như tôi lấy ví dụ như là để có một kỹ sư tự động hóa hoặc là kỹ sư về thiết kế máy.
Thì khi mà chúng tôi tuyển dụng vào thì các em ấy phải mất khoảng tầm từ một năm đến một năm rưỡi mới có thể trực tiếp để thiết kế ra được một cái máy đơn giản.
Tiếng nói thực tế từ doanh nghiệp đấy, câu này xin gửi đến Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Cao Minh.
Thưa ông, quá trình đào tạo các kỹ sư của chúng ta hiện nay như thế nào ạ?
Cái quy trình đào tạo kỹ sư hiện nay tôi nói một cách tổng quan là.
Ở trong trường đại học thì chủ yếu là học kiến thức theo chiều rộng như anh Thức có nói.
Tôi xin mạn phép được đưa ra hai cái ý kiến.
Ý kiến thứ nhất là phải tăng cường nhiều hơn các cái bài thực hành.
Ý kiến thứ hai của tôi về phía doanh nghiệp là doanh nghiệp nên đặt hàng với đại học một số những cái chương trình cũng như là một số các cái kỹ năng.
Để chúng ta có thể là cùng phối hợp lại làm một cái chương trình nó gắn với cả các cái thực tế sản xuất hơn là bây giờ.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, với tư cách là Chủ tịch Hội Tự động hóa Việt Nam thì theo ông cần có một giải pháp gì tổng thể để tháo gỡ những vướng mắc trong nguồn nhân lực cũng như là đào tạo giảng dạy như thế này ạ?
Thứ nhất là chúng ta phải làm thế nào để các cái ngành tự động hóa được phát triển ở các cái trường đại học.
Thế nhưng mà ngay trong các trường đại học thì nó vẫn có một cái không đồng bộ như tôi đã nói.
Tức là các cái ngành phụ trợ cho nó như là cơ khí chế tạo máy, như là luyện kim, như là điện tử viễn thông thì nhiều khi không tuyển sinh được.
Và vì thế mà các kỹ sư tự động hóa vẫn thiếu những người cộng sự để có thể thiết kế được những hệ thống tự động cho nó hoàn chỉnh.
Thứ hai là chúng ta phải nâng cao cái chất lượng đầu vào của sinh viên ở các trường đại học, nhất là chuyên ngành tự động hóa.
Vấn đề thứ ba là như anh Thức và anh Minh cũng vừa trao đổi.
Chúng ta làm sao gắn kết được giữa các trường đại học với các doanh nghiệp về tự động hóa.
Thì nếu mà ngành giáo dục làm được ba việc ấy, tôi tin là nhân lực cho ngành tự động hóa sẽ được cải thiện.
Đúng là phải có một sự bắt tay rất chặt chẽ giữa doanh nghiệp và nhà trường.
Thì như vậy cái sự đào tạo của nhà trường sẽ không bị xa thực tế.
Và chúng tôi cũng rất hy vọng là thông qua chương trình thì sẽ có một sự trao đổi và bắt tay giữa Hội Tự động hóa Việt Nam, trường đại học cũng như là từ phía các doanh nghiệp.
Để chúng ta có thể có một lĩnh vực có thể có sự đào tạo một cách hợp lý để cho nguồn nhân lực dành cho tự động hóa và cho công nghệ hoàn toàn phát triển và đáp ứng được những yêu cầu, những thay đổi của công nghiệp 4.0.
Tôi xin được trân trọng cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Quân, Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Cao Minh và ông Lê Huy Thức đã dành thời gian đến với chương trình Bàn tròn hôm nay.
Thưa quý vị, hy vọng những tồn tại chương trình bàn luận và phân tích sẽ sớm được tháo gỡ để tự động hóa và công nghệ thông minh được ứng dụng và phát huy hiệu quả ở Việt Nam.
Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.